cảm ơn các bạn đã theo dõi

Giúp người dân khắc phục hậu quả. Đã tìm kiếm cứu nạn 87 ngư dân và thuyền viên của 9 tàu bị nạn trên biển do bão số 4. Đặc biệt, đến chiều ngày 30 tháng 8 đã cứu nạn thành công 10 thuyền viên của tàu Thái Thụy 88 gặp nạn. Tàu bị chết máy khi đang chở than từ Quảng Ninh đi Cà Mau, nằm ngay trên đường đi của bão số 4. Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra một vụ đuối nước thương tâm.
Nạn nhân là hai cậu cháu trong một gia đình.
Nạn nhân là cháu Nguyễn Hoàng Tuấn Kiệt, 7 tuổi và anh Nguyễn Văn Bình, 29 tuổi, cậu của cháu Kiệt.
Cùng chú xã E Tiêu, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 8, anh Bình cùng cháu Kiệt và một người cháu gái đi câu cá.
Tại một hồ nước của người dân trên địa bàn xã.
Trong lúc đang câu cá thì cháu Kiệt không may bị trượt chân rơi xuống hồ.
Thế vậy, anh Bình liền lao xuống để cứu cháu nhưng cả hai cậu cháu đã bị đuối nước tử vong.
Chiều qua, trên cao tốc Nội Bài Lào Cai đoạn qua địa phận huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Liên tiếp xảy ra các vụ va chạm giữa các phương tiện tham gia giao thông.
Khiến cho tuyến đường này ách tắc trong nhiều giờ.
Vào khoảng 15 h 30 phút tại km số 129 cộng 600 cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Lái xe Trần Thắng Công chú tỉnh Bình Định điều khiển xe đầu kéo kéo theo rơ móc.
Chạy theo hướng Lào Cai Hà Nội đã va quệt với xe ô tô.
Do lái xe Khúc Văn Phong chú tỉnh Lai Châu điều khiển chạy cùng chiều.
Do đoạn đường trên không có giải phân cách cứng, xe đầu kéo tiếp tục lao sang phần đường đối diện.
Và đâm vào xe Mercedes biển kiểm soát 30F 43078 đi hướng Hà Nội Lào Cai.
Vụ tai nạn khiến hai người trên xe Mercedes bị thương, một người bị xây sát nhẹ.
Ba xe ô tô bị hư hỏng.
Đối tượng Nguyễn Văn Cảnh sinh năm 1988, trú tại xã Long Hà, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Nghi phạm tạt acid vào mặt nữ nhân viên trạm dừng nghỉ trên địa bàn huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Đã ra đầu thú.
Như chúng tôi đã đưa tin, một nữ nhân viên phụ bếp tại trạm dừng nghỉ Như Ngọc năm.
Ở phố Bằng, xã Tây Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình, đang làm việc tại khu bếp.
Bị một người đàn ông mặc quần dài, áo phông đen cầm theo bình xứ chứa chất lỏng.
Di chuyển vào khu vực bếp tạt thẳng vào mặt nạn nhân khiến nạn nhân bị tổn thương mắt nghiêm trọng.
Sau đó đối tượng đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Ba cặp vợ chồng cùng chú tại xã Chư Lang, huyện Eka có hành vi giúp sức cho ba cán bộ xã.
Chiếm đoạt 3,5 tỷ đồng tiền của nhà nước, vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo kết quả điều tra vào năm 2010, trong quá trình được giao nhiệm vụ lập hồ sơ đền bù.
Dự án giải phóng mặt bằng hồ thủy lợi Crong Park Thượng với tổng vốn đầu tư gần 3.000 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn trái phiếu chính phủ thuộc huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Ba cán bộ địa chính xã gồm Lê Thành Nguyên, Hoàng Trọng Nghĩa và Lê Sơn đã lập khống hồ sơ.
Rồi nhờ vợ chồng ông Y Thoai Bờ Giá, ông Y Thiên Cờ Ta La và ông Y Wen Bờ Giá đứng chủ.
Để nhận số tiền đền bù là 3,5 tỷ đồng.
Sau khi có được số tiền trên thì các cán bộ địa chính xã đã trích lại một phần cho ba hộ dân.
Số còn lại đã chi tiêu cá nhân hết.
Tụ điểm đánh bạc tại ấp Thuận An, xã Chuông Mít, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Do đối tượng Dương Văn Đặng trú tại xã Chuông Mít tổ chức vừa bị công an huyện Dương Minh Châu triệt phá.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 11 đối tượng đang tham gia tụ điểm đánh bạc.
Cùng các đồ vật có liên quan, 4 bộ bài, 10 điện thoại di động, 6 xe mô tô.
Một triệu đồng tiền mặt cùng một số đồ vật khác có liên quan.
Từ đầu tháng 8 năm 2019, Đặng đã tổ chức đánh bạc hàng ngày cho các con bạc với 25 đến 30 đối tượng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Đã ra quyết định tạm giữ đối với Dương Văn Đặng và các đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.